Thời gian gần đây, thị trường xuất khẩu gạo của Việt Nam đã có những thay đổi lớn.
Điều này vừa tạo ra những thách thức nhưng cũng là cơ hội tốt để ngành gạo Việt Nam.
Dịch chuyển trong cơ cấu xuất khẩu.
Trước đây, Trung Quốc là thị trường nhập khẩu gạo lớn nhất của Việt Nam.
Nhưng sang năm 2019, xuất khẩu gạo của Việt Nam sang Trung Quốc sụt giảm.
Chỉ đạt khoảng 300.000 tấn.
Do đó, các doanh nghiệp trong ngành đã nỗ lực tìm kiếm, khai thác các thị trường khác.
Đặc biệt là thị trường Philippines và các khu vực châu Phi.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia phân tích, việc xâm nhập vào thị trường châu Phi.
Cũng gặp nhiều rủi ro trong thanh toán.
Do vậy, doanh nghiệp Việt Nam chỉ tập trung ở thị trường châu Á.
Đặc biệt khi thị trường Philippines áp dụng cơ chế thuế hóa trong nhập khẩu gạo.
Đã tạo ra lợi thế cho khu vực tư nhân Việt Nam gia tăng xuất khẩu.